Thời gian qua, người dân ở thôn Hòa Mỹ, xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, Quảng Nam đã nhiều lần gửi đơn đến các cơ quan chức năng.
Phản ánh việc hoạt động của ba nhà máy sản xuất đóng trên địa bàn thường xuyên xả khí thải gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất, đời sống của bà con nhân dân.
Tuy nhiên đến nay tình trạng này vẫn chưa được các cấp chính quyền và các nhà máy quan tâm giải quyết kịp thời.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Theo chính quyền địa phương, vị trí của ba nhà máy đang hoạt động hiện nay vốn là của các đơn vị khác ngưng hoạt động.
Và chuyển giao mặt bằng lại. Cụ thể như trạm than Chu Lai thuê đất lại của công ty cổ phần than miền Trung.
Nhà máy gạch Thuy Nen Chu Lai tiếp quản lại của nhà máy gạch Thuy Nen Tam Nghĩa.
Còn riêng nhà máy bê tông Chu Lai được xây dựng và đi vào hoạt động từ năm 2005 đến nay.
Người dân cho biết ba nhà máy hoạt động cả ngày lẫn đêm làm phát sinh bụi, gây mùi khét rất khó chịu.
Còn xe chở nguyên vật liệu làm rơi vãi, bụi mù mịt và làm hư hỏng đường đi.
Bà Châu Thị Xê năm nay đã ngoài 80 tuổi, nhưng hàng ngày đều đặn 4 lần kéo nước ra để tưới đường cho đỡ bụi.
còn xe chở nguyên vật liệu làm rơi vãi bụi mịt và làm hư hỏng đường cho đỡ bụi

Nhà máy than thì sản xuất với tần suất cao, ảnh hưởng đến nguồn nước và ảnh hưởng đến môi trường và sức khỏe của nhân dân.
Máy bê tông, nhà máy bê tông thì đã hoạt động liên tục và mang những cái bụi xi măng ra ngoài đường.
Cái nhà máy gạch thì tuy là máy làm tiếp quản nhưng mà làm với cái tần suất là lớn hơn.
Khí thải silic nó bay phát tán cho nhà dân ngay mùi khét.
Đáng nói là cả ba nhà máy đều nằm giữa lòng khu dân cư thôn Hòa Mỹ với hơn 100 hộ dân, cách nhà dân vẻn vẹn chỉ một bức tường.
Nhiều lần người dân gửi đơn lên Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành đề nghị giải quyết.
Đại diện của ba nhà máy đã hứa sẽ khắc phục, nhưng đến nay việc ô nhiễm vẫn tiếp diễn.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành luôn tìm cách từ chối trả lời về vấn đề này.
Để bảo đảm hoạt động của nhà máy và lợi ích của hàng trăm hộ dân địa phương.
Đề nghị các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và huyện Núi Thành cần sớm kiểm tra.
Có biện pháp xử lý nhằm chấm dứt tình trạng trên.